Điều này đã gây khó khăn không nhỏ trong việc tìm đầu ra và chế biến sâu cho nông sản, dẫn đến giá trị nông sản thấp, không đủ sức cạnh tranh trên thị trường lớn.
Vì vậy, sự hợp tác liên kết trong nông nghiệp là điều cần thiết hơn bao giờ hết.
Thời gian qua đã xảy ra không ít những vụ việc nông sản sản xuất ra không tiêu thụ được, hay đâu đó cũng có những nơi đã hình thành được các chuỗi liên kết.
Nhưng do các mắt xích còn lỏng lẻo dẫn đến tan rã. Và sau những sự vụ này thì bên thiệt thòi nhất vẫn là những người nông dân.
Đây là hơn 2,8 hecta ớt cay của người dân tại xã Cẩm Vịnh, huyện Cẩm Xuyên, Hà Tĩnh đã đến thời điểm thu hoạch nhưng phải bỏ đi hoặc để chín thối trên đồng ruộng do doanh nghiệp liên kết thu mua chậm trễ vào hồi tháng 4 năm nay.
Đơn vị mà những người dân trồng ớt tại thôn Ngụ Quế, xã Cẩm Vịnh, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh đã liên kết sản xuất, tiêu thụ sản phẩm.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn Anh Thôi có trụ sở tại xã Xuân Quang, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Và việc liên kết này chỉ đơn giản là qua sự giới thiệu của một người quen mà không hề có hợp đồng bao tiêu sản phẩm.
Khi làm việc với công ty, 20 hộ nông dân có diện tích hơn 1,3 hectare trồng ớt tại thôn Ngụ Quế đã rất yên tâm trong việc triển khai mô hình liên kết do công ty đưa ra.
Đó là công ty sẽ bán giống, ni lông, phân bón cho bà con và hứa là sẽ bao tiêu sản phẩm sau.